Tính đến 18 h ngày hôm nay 19 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 19 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.411 ca.
Trong ngày cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.269 ca, số ca còn đang điều trị là 107 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.954 người.